Tối ngày 10 tháng 6, một vụ cháy xảy ra tại bán đảo Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng khiến gần 5.000 m hai rừng thực bì bị ảnh hưởng.
Các lực lượng chức năng phải mất đến gần 2 giờ đồng hồ để khống chế vụ cháy.
Vụ cháy xảy ra vào khoảng 20 giờ tại khu vực bãi Bắc của bán đảo Sơn Trà, đoạn gần đồn biên phòng Bãi Bắc.
Do vụ cháy xảy ra vào ban đêm, lại trải dài hơn 150 mét ở khu vực địa thế hiểm trở, khiến công tác khống chế vụ cháy gặp nhiều khó khăn.
Hơn 100 cán bộ chiến sĩ thuộc ba lực lượng phòng cháy chữa cháy, bộ đội biên phòng và dân quân địa phương cùng hàng chục phương tiện chữa cháy.
Phải mất hơn 2 giờ đồng hồ mới có thể khống chế vụ cháy, không để cháy lan ra các khu vực lân cận.
Được biết, đây là khu vực thường xuyên tập trung đông người dân và du khách vui chơi tự phát khi đến tham quan bán đảo Sơn Trà.